Tại khu vực bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Mường Mươn.
Cục Hải quan tỉnh vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 0,5 bánh heroin và 9.000 viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Mường Trà phát hiện và bắt quả tang đối tượng Quảng Văn Nhân sinh năm 1986.
Trú tại tổ dân phố số 2 thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà.
Đang trên đường vận chuyển trái phép 0,5 bánh heroin và 9 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này được Nhân giấu kỹ trong khúc gỗ giả làm gốc cây địa lan.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Tại bản Kết Tinh, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà và đang trong quá trình đem đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.